Sáng ngày 5 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu mở đầu tại Hội nghị Tương lai châu Á lần thứ 23 tổ chức tại thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Tham dự hội nghị uy tín này có lãnh đạo cấp cao và đại diện các bộ ngành của nhiều quốc gia châu Á như Nhật Bản, Bangladesh, Indonesia, Hàn Quốc, Lào, Malaysia, Myanmar, Mông Cổ, Pakistan, Philippines, Thái Lan, Trung Quốc, Singapore và Việt Nam.
Hội nghị Tương lai châu Á diễn ra trong thời gian 2 ngày, từ ngày 5 đến ngày 6 tháng 6, với chủ đề Chủ nghĩa toàn cầu giữa ngã tư đường, bước đi tiếp theo của châu Á.
Hội nghị sẽ tập trung thảo luận về các xu thế, yếu tố ảnh hưởng lớn tới tương lai của châu Á như làn sóng chủ nghĩa bảo hộ và chủ nghĩa dân túy, quan hệ giữa các nước lớn và thay đổi trật tự thế giới, sự phát triển của ASEAN, Trung Quốc và khu vực Nam Á, tình hình an ninh của châu Á.
Trong phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ ra những thách thức lớn mà châu Á đang phải đối mặt và đề xuất ba nhóm giải pháp chính gồm duy trì môi trường hòa bình, ổn định trong bối cảnh châu Á đang có những thay đổi mang tính cấu trúc, giải quyết bài toán về mô hình phát triển, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế xanh, bền vững và bao trùm, và tối ưu hóa nguồn lực, phối hợp và phát huy vai trò tích cực của các định chế quốc tế.
Thủ tướng đã chia sẻ ba định hướng lớn mà chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục theo đuổi trong giai đoạn tới là kiến tạo các cơ hội phát triển cho đất nước thông qua tăng cường hội nhập quốc tế, tham gia vào các cấu trúc quản trị toàn cầu, kiến tạo môi trường thuận lợi nhằm phát huy vai trò động lực của kinh tế tư nhân và khả năng tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu dựa trên năng suất lao động và năng lực sáng tạo của nền kinh tế, cân bằng giữa chính sách kích thích tăng trưởng kinh tế với quản lý hiệu quả các nguồn lực.
Và chú trọng nâng cao chất lượng nguồn lực phù hợp với thực tế và đòi hỏi của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Ngay sau bài phát biểu mở đầu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đối thoại về một số nội dung trong chủ đề của hội nghị.
Về vấn đề nguy cơ gây ô nhiễm môi trường của xe hai bánh và xe bốn bánh ở Việt Nam, Thủ tướng cho biết Việt Nam đã xây dựng chương trình hành động giảm khói bụi từ ô tô và mô tô để tiến tới gia nhập một số hiệp định khu vực về vấn đề này.
Thủ tướng cũng thông tin đến các diễn giả tại hội nghị kết quả chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ mới đây.